Tại các nhà hàng, khách sạn, tại các điểm đến đó thì đôi khi người khuyết tật rất khó để tiếp cận.
Đó là nội dung câu chuyện của Chuyện đời thường ngày hôm nay.
Thống kê đến năm 2018, Việt Nam có 7,6 triệu người khuyết tật.
Chiếm 7,8% dân số từ 5 tuổi trở lên.
Với 7,6 triệu người khuyết tật tại Việt Nam, chưa tính trên thế giới.
Có thể nói, người khuyết tật là những vị khách đầy tiềm năng đối với ngành du lịch.
Thực tế, những người khuyết tật họ cũng có nhu cầu rất lớn trong việc đi du lịch.
Khám phá các danh lam, thắng cảnh và văn hóa của các vùng đất khác nhau.
Tôi rất thích đi du lịch.
Những năm trước là tôi đi rất được một số nơi rồi.
Đi xa nhất là đi Nha Trang.
Đà Lạt.
Thế nhưng mà nhiều chỗ thì đúng là không tiếp cận, cũng không dễ dàng.
Kể cả hiện tại bây giờ.
Chẳng hạn là nhiều chỗ phòng vệ sinh tôi đến thì xe có khi không vừa.
Thế đấy, thế là một trở ngại đấy.
Hoặc rất là nhiều chỗ là không tiếp cận, kiểu như nhiều bậc tam cấp quá.
Có chỗ thì người ta nhiệt tình thì người ta tự nguyện ta đến người ta sẽ giúp đỡ.
Nhưng mà có chỗ thì mình phải đi nhờ, nhờ hết người nọ nhờ người kia.
Tuy nhiên, điều đáng bàn là cơ sở hạ tầng, sản phẩm du lịch, dịch vụ dành cho những vị khách đặc biệt ấy.
Chưa được quan tâm đúng mức.
Câu chuyện du lịch của người khuyết tật hiện nay vẫn là điều đáng bàn.
Không phải ở điểm du lịch nào người khuyết tật cũng có thể dễ dàng tiếp cận được.
Vì không có lối đi riêng hay những công cụ hỗ trợ khác.
Họ cũng đi du lịch chứ không phải là họ không biết đâu.
Nhìn không nhìn thấy có nghĩa là không cần thiết.
Mà là họ cảm nhận được cái nơi mà họ đến như thế nào, một cái không gian như thế nào.
Rồi các cái những cái dịch vụ mà hỗ trợ cho họ.
Hay là đối với người điếc người ta cần phải có các cái chỉ dẫn.
Các cái chỉ dẫn là ví dụ chỉ dẫn bằng bảng điện tử chẳng hạn.
Thì đấy là cái mà người.
Ta mong muốn cái cơ sở vật chất của cái nơi du lịch người ta đến là phải hỗ trợ.
Hỗ trợ cho những người khuyết tật các dạng khác nhau.
Thực tế đó đã thôi thúc các thành viên nhóm vì tương lai tươi sáng của người khuyết tật thành phố Hà Nội.
Lên ý tưởng về một dự án cung cấp thông tin về du lịch cho người khuyết tật.
Dự án được triển khai thực hiện từ tháng 12 năm 2000.
Với sự tham gia tích cực của các thành viên trong nhóm Vì tương lai tươi sáng.
Và được tài trợ.
Bởi quỹ của Hội Người Khuyết tật Phần Lan Abilis.
Dự án được thực hiện nhằm tạo ra kênh cung cấp thông tin về du lịch tiếp cận.
Với mong muốn cập nhật thông tin về tình hình du lịch tiếp cận.
Nâng cao nhận thức của xã hội về người khuyết tật.
Và thúc đẩy các vấn đề về tiếp cận trong du lịch cho người khuyết tật.
Một trong những hoạt động thường xuyên của họ là đi khảo sát thực tế.
Mỗi thành viên trong nhóm đều có công việc khác nhau.
Vì vậy cứ mỗi cuối tuần.
Họ lại tụ họp nhau lại, cùng đến các điểm tham quan, các công trình công cộng, các nhà hàng, khách sạn.
Để khảo sát tính tiếp cận của các công trình đó.
Những yếu tố mang tính tiếp cận với người khuyết tật.
Như đường đi cho xe lăn có hay không.
Có rồi thì kích thước, độ dốc có tạo thoải mái cho người đi xe lăn hay không?
Hay các công trình phụ trợ như nhà vệ sinh có tạo sự thuận tiện cho người khuyết tật có thể dễ dàng tiếp cận hay không?
Đó là những điều họ quan tâm tìm hiểu.
Tốt nhất. Thế nhưng mà đến hiện nay thì đã có những đơn vị, những tổ chức người ta đứng ra thực hiện các chương trình nhằm hỗ trợ các địa điểm tiếp cận đấy.
Chính vì thế mà bọn tôi bây giờ chỉ cần lên trang web tìm hiểu các thông tin ở tại địa điểm đấy nó có phù hợp, nó có hỗ trợ cho người khuyết tật hay không.
Chính vì thế mà chỉ cái thời gian hoặc là cái thời gian cũng như cái tiếp cận của anh em tôi đến các địa điểm đấy là dễ dàng hơn rất là nhiều.
Nhờ có thông tin từ nhóm Vì tương lai tươi sáng của người khuyết tật Hà Nội, anh Cảnh đã biết rằng Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam là một trong những bảo tàng tiếp cận khá tốt với người khuyết tật như anh trai mình.
Chuyến tham quan của anh Cảnh và anh trai đến với bảo tàng này là cơ hội để anh Cảnh giúp anh Giáp biết thêm về các giá trị văn hóa của ông cha qua các hiện vật được trưng bày ở đây.
Với hệ thống đường đi và thang máy thuận tiện, chuyến tham quan của họ trở nên.
Nhẹ nhàng hơn.
Trong giai đoạn hiện nay, du lịch ngày càng phát triển và trở thành một hoạt động không thể thiếu trong đời sống của mỗi người.
Du lịch không chỉ mang đến những giá trị tức thời, giúp con người tận hưởng phút giây thoải mái, thư giãn, giải trí sau những ngày làm việc căng thẳng.
mà còn có tác dụng khai trí.
Giúp những người đi du lịch có thể mở rộng tầm hiểu biết, nâng cao tri thức.
Cộng đồng người khuyết tật cũng có nhu cầu đó và cần được tạo điều kiện để đi du lịch nhiều hơn.
Điều này đồng nghĩa với việc cần có nhiều hơn các công trình tiếp cận để người khuyết tật dễ dàng di chuyển khi đến bất kỳ một địa điểm du lịch nào.
theo tài liệu của trung tâm khuyết tật và phát triển

Các công trình xây dựng tại các điểm du lịch muốn tiếp cận được với người khuyết tật thì cần được thiết kế đáp ứng tiêu chuẩn dành cho người khuyết tật.
Ví dụ như độ dốc sao cho hợp lý để người khuyết tật có thể tự di chuyển.
Kích thước cửa ra vào phải đảm bảo cho xe lăn dễ dàng đi lại.
Các bậc cầu thang phải có kích thước hợp lý.
Nhà vệ sinh cũng cần được thiết kế riêng với các chi tiết hỗ trợ người khuyết tật.
Trong quá trình sử dụng.
Đó là điều kiện cơ bản đảm bảo phục vụ tốt nhất cho người khuyết tật, chứ không phải cứ có người hỗ trợ là được.
Nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới thu hút khá đông người khuyết tật đến du lịch.
Bởi các phương tiện giao thông công cộng hay các công trình xây dựng của họ đều có tính toán đến yếu tố tiếp cận với người khuyết tật.
Những hình ảnh này chắc chắn sẽ là động lực cho những người khuyết tật tìm đến các tour du lịch.
Bởi sự chủ động sẽ tạo tâm lý thoải mái cho người khuyết tật khi đi du lịch.
Tuy nhiên ở Việt Nam, các công trình tiếp cận đôi khi chưa thực sự đáp ứng yêu cầu.
Khi mà kích thước, tỷ lệ và cách bố trí các chi tiết hỗ trợ chưa thực sự hợp lý.
Cái bảo tàng chẳng hạn, những cái bậc ấy thì ví dụ như người đi xe lăn thì thường là phải có người hỗ trợ là khênh lên thì họ mới vào.
Hoặc là những cái khu vệ sinh thì hầu hết là không tiếp cận được xe lăn, không tự vào được.
Vì nó quá là nhỏ và nó có những cái bậc lên xuống, nó không xe lăn không tự lên được.
Tuy nhiên cũng cần phải nói rằng, thông qua các phương tiện thông tin tuyên truyền hiện nay thì nhận thức của xã hội đã thay đổi rất nhiều.
Vì thế, ở các địa điểm du lịch, các công trình phục vụ du lịch, nhiều nơi đã được chỉnh trang cải tạo theo hướng tiếp cận hơn.
Tháng 6 năm 2016, thành phố Đà Nẵng đã khai trương lối đi ra biển cho người khuyết tật.
Có hai lối đi ra biển được bố trí tại công viên Biển Đông và một điểm tiếp giáp với đường Võ Nguyên Giáp, Hoàng Kế Viêm.
Đường ra biển này được thiết kế bằng các tấm composite kết hợp sợi thủy tinh khá cứng nên không bị muối ăn mòn, tính chịu lực cao, bền vững.
Tại Bảo tàng Nam Định, lối lên bảo tàng và tại các điểm giao giữa các khu trưng bày đều có đường lên cho xe lăn.
Nhà khách này đã được xây dựng từ lâu nên để phục vụ người khuyết tật, họ đã nảy ra ý tưởng thực hiện lối lên sáng tạo này.
Những tín hiệu vui đó khiến cho hình ảnh người khuyết tật đi du lịch đang ngày càng trở nên phổ biến hơn.
Hành trình du lịch của họ không chỉ là hành trình cho cá nhân họ mà còn lan tỏa thông điệp lớn về nghị lực của con người, truyền cảm hứng và thái độ sống tích cực cho cộng đồng.
Du lịch tiếp cận dành cho người khuyết tật đã được Tổ chức Du lịch Thế giới của Liên Hợp Quốc xây dựng thành chủ đề của ngành du lịch thế giới diễn ra tại thủ đô Bangkok, Thái Lan năm 2000.
Tổ chức Du lịch Thế giới đưa ra chủ đề này nhằm kêu gọi nâng cao nhận thức của mọi người về tầm quan trọng của du lịch và tác động của ngành công nghiệp không khói này đối với người khuyết tật.
Tất cả mọi người trên thế giới đều có quyền bình đẳng, quyền được tiếp cận các dịch vụ giải trí, nghỉ dưỡng và du lịch.
Do vậy, tất cả các nước, các điểm du lịch cũng như ngành du lịch cần tạo điều kiện tốt nhất cho tất cả mọi người được hưởng môi trường thể chất, sử dụng hệ thống giao thông, các cơ sở vật chất và dịch vụ công cộng, các hệ thống thông tin và liên lạc tốt nhất.